Thưa quý vị, việc sử dụng tên gọi luật căn cước và thẻ căn cước là phù hợp với mục đích quản lý và phục vụ nhân dân.
Đây là nội dung đáng chú ý trong luật căn cước vừa được Quốc hội biểu quyết thông qua trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay.
Với 87,25% trên tổng số đại biểu có mặt tại hội trường bấm nút biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua luật căn cước.
Trước đó, trình bày báo cáo giải trình tiếp thu, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cho biết.
Qua thảo luận tại kỳ họp thứ 6, hầu hết ý kiến đại biểu Quốc hội đều đồng ý với tên gọi của dự thảo luật và tên thẻ căn cước.
Sử dụng tên gọi luật căn cước thể hiện rõ tính khoa học, vừa bao quát được phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng của luật.
Vừa phù hợp với xu hướng quản lý xã hội số, với việc tích hợp đầy đủ thông tin một cách khoa học trong thẻ căn cước.
Cùng với hình thức, phương thức quản lý số đảm bảo tính đại chúng thì việc đổi tên thành thẻ căn cước.
Sẽ giúp cho công tác quản lý nhà nước có tính khoa học hơn, phục vụ công cuộc chuyển đổi số, kinh tế số, xã hội số của Chính phủ.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi hỗ trợ cho người dân trong tham gia các hoạt động xã hội.
Cũng như giao dịch về hành chính dân sự ngày càng tiện lợi.
Về vấn đề bảo mật của thẻ căn cước gắn chip, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết.
Thẻ căn cước hiện nay được chế tạo bằng công nghệ tiên tiến, có khả năng bảo mật cao, bảo đảm chống lại việc làm giả thẻ.
Trong chip điện tử trên thẻ căn cước có công nghệ xác nhận, xác thực thông qua đối sánh vân tay hoặc khuôn mặt nhằm xác định chính xác chủ thẻ.
Theo đó, khi một người sử dụng thiết bị đọc thông tin lưu trữ trong chip điện tử.
Phải được sự đồng ý của chủ thẻ thông qua phương thức xác thực vân tay, khuôn mặt.
Để được quyền truy cập vào.
Nếu không có thao tác này thì không ai có thể truy cập để lấy thông tin trong thẻ căn cước.
Bên cạnh đó, để khai thác được các thông tin trong chip điện tử phải sử dụng thiết bị chuyên dụng.
Và các thiết bị này phải được Bộ Công an cung cấp mã bảo mật để xác thực, đảm bảo an ninh, an toàn, bảo mật thông tin.
Sau khi luật căn cước được thông qua, các đại biểu Quốc hội kỳ vọng các quy định của luật sẽ sớm đi vào cuộc sống.
Để giải quyết tốt những vướng mắc bất cập trong thực tiễn.
Khi mà luật có hiệu lực thì bằng cái việc mở rộng cái đối tượng và phạm vi điều chỉnh.
Thì chúng ta sẽ quản lý một cách tốt hơn, toàn diện hơn, bao quát hơn và chặt chẽ hơn.
Đối với lại các đối tượng công dân và các đối tượng là người gốc Việt Nam.
Nhưng chưa được công nhận là công dân của nước Việt Nam.
Với cái sự điều chỉnh tốt hơn này thì không những có tác dụng trong cái việc chúng ta quản lý an ninh trật tự tốt hơn.
Mà điều quan trọng hơn là quyền con người được bảo đảm hơn.
Đặc biệt là với những đối tượng mà luật căn cước công dân chưa điều chỉnh đến.
Cái việc chúng ta thông qua cái luật căn cước sửa đổi lần này là một cái tiền đề rất quan trọng.
Để chúng ta tiến tới xây dựng một cái chính phủ số, chính quyền số và xã hội số.
Và đây là cái xu hướng tất yếu của thế giới.
Luật căn cước vừa được Quốc hội thông qua cũng đã chỉnh lý bổ sung quy định.
Về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu căn cước cho đầy đủ, chặt chẽ.
Luật căn cước gồm 7 chương, 46 điều, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, với 85,63% đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua dự án luật nhà ở sửa đổi.
Quốc hội cũng đã tiến hành thảo luận ở hội trường về dự án luật thủ đô sửa đổi.
Và các báo cáo của Chính phủ về sơ kết thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Tại thành phố Hà Nội, thành phố Đà Nẵng và kết quả 3 năm thực hiện tổ chức chính quyền đô thị.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với tinh thần đồng đội tương thân tương ái.
Chiều qua, Đảng ủy Ban lãnh đạo Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã đến thăm.
Và trao tiền hỗ trợ cho đồng chí Đại úy Trần Hoàng Ngôi.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Trà Ôn bị thương nặng khi làm nhiệm vụ.
Và hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Tại buổi đến thăm, đại diện Công an huyện Long Hồ đã trao số tiền 100 triệu đồng.
Do lãnh đạo cùng cán bộ chiến sĩ công an huyện Long Hồ đóng góp.
Để hỗ trợ, chia sẻ, giúp đồng chí Ngôi và gia đình vượt qua khó khăn.
Đồng thời, nhóm thiện nguyện Vạn Xuân, thành phố Vĩnh Long cũng kết nối nhà hảo tâm.
Trao hơn 13 triệu đồng hỗ trợ đồng chí Ngôi.
Trước đó, thực hiện kế hoạch của công an huyện Trà Ôn về tuần tra, kiểm tra.
Đảm bảo an ninh trật tự trên lĩnh vực tài nguyên khoáng sản trên địa bàn huyện.
Vào khoảng 22 h ngày 23 tháng 11, đồng chí Đại úy Trần Hoàng Ngôi.
Tham gia cùng với ba đồng chí của tổ công tác.
Trong lúc làm nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện ghe gỗ không số hiệu.
Có hai đối tượng đang khai thác cát sông trái phép nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Nhưng các đối tượng không chấp hành, điều khiển phương tiện bỏ chạy.
Và xảy ra va chạm với phương tiện của tổ công tác, làm cả bốn đồng chí rơi xuống sông.
Ba đồng chí của tổ công tác bám được vào ghe của đối tượng.
Riêng đại úy Trần Hoàng Ngôi bị chân vịt của máy ghe gỗ của đối tượng cắt đứt lìa hai chân.
Sau đó, Đại úy Trần Hoàng Ngôi được đồng đội đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Hiện tinh thần và sức khỏe đồng chí Ngôi đã tạm ổn định. Thưa quý vị, lợi dụng quy định của pháp luật cho phép thành.
Tổ chức đại diện người lao động tại doanh nghiệp không thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Thời gian qua, các thế lực thù địch phản động và phần tử xấu ráo riết tuyên truyền, lôi kéo công nhân, người lao động nhằm tập hợp, hình thành lực lượng chính trị đối lập dưới vỏ bọc các tổ chức công đoàn độc lập ở Việt Nam. Đó cũng là nội dung của Nhận diện và đấu tranh tuần này với phần trình bày của biên tập viên.
Nam Hà. Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, trước thềm Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam diễn ra vào tháng 12 này.
Các thế lực thù địch, cá nhân, tổ chức thiếu thiện trí đang ra sức xuyên tạc, kích động.
Lôi kéo người lao động đòi quyền lập trong doanh nghiệp của mình.
Cái gọi là tổ chức đại diện người lao động.
Công đoàn độc lập nhằm xóa bỏ công đoàn cơ sở.
Phủ nhận vai trò của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chống phá Đảng, nhà nước, gây bất ổn xã hội.
Ngày 20 tháng 11 năm 2019, Quốc hội đã thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Việc Việt Nam tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới như CPTPP hay là EVFTA.
Nó đặt ra những cái yêu cầu và những cái điều khoản trong quá trình hội nhập này.
Trong đó có việc là cho phép thành lập những tổ chức của người lao động tại doanh nghiệp ngoài tổ chức công đoàn Việt Nam.
Cái điều này đã được thể chế trong Bộ luật Lao động năm 2015.
Trong đó tập trung ở chương 13 về tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Với 9 điều, từ điều 170 đến điều 178.
Lợi dụng quy định này, các thế lực thù địch đã từng bước tập hợp lực lượng.
Xây dựng ngọn cờ, kích động biểu tình, đình công, đòi tự do, dân chủ.
Bề ngoài, chúng tuyên bố không làm chính trị.
Nhưng lại câu kết với các tổ chức chống phá nhà nước Việt Nam như nghiệp đoàn FO, Lao động Việt.
Nhóm bạn công nhân thuộc Việt Tân, Luật khoa tạp chí, Hội Nhà báo độc lập.
Các tổ chức này hoàn toàn không đại diện cho quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động và công nhân, mà thực chất là đội lốt, mượn mũ công nhân.
Thực hiện mưu đồ đen tối của các thế lực thù địch, phản động. Công đoàn độc lập Việt Nam do các đối tượng khởi xướng mang nhiều danh nghĩa khác nhau, nhưng về mặt bản chất thì có nhiều yếu tố để các đối tượng xấu và các cái đối tượng ở bên ngoài có thể lợi dụng vào đó để chống phá quá trình xây dựng và phát triển.
Mục đích của chúng là nhằm hình thành lực lượng chính trị đối lập trong nội địa.
Tiến tới thực hiện cách mạng màu, cách mạng đường phố, lật đổ Đảng Cộng sản, xóa bỏ chế độ chính trị tại Việt Nam.
Việc mà lợi dụng cái gọi là công đoàn độc lập nó còn theo một cái dạng thức, một cái mô hình.
Nó đã có cái tiền lệ như câu chuyện Công đoàn Đoàn kết Ba Lan.
Nó dẫn đến cái việc là cho đến năm 1989 thì chính thức cái chế độ xã hội chủ nghĩa Ba Lan sụp đổ.
Thì đó chính là một cái câu chuyện tiền đề mà rất là nhiều những cái thế lực thù địch hay là những cái thế lực mà muốn muốn.
Muốn làm giảm đi cái vai trò của sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam cũng như là làm phá vỡ cái khối đại đoàn kết dân tộc ấy.
Phong trào tại Ba Lan cũng như thực tiễn ở một số quốc gia cho thấy nhiều bài học đắt giá về việc buông lỏng quản lý đối với các phong trào công nhân.
Đặc biệt khi nó được dẫn dắt bởi các tổ chức công đoàn đối lập với nhà nước.
Bởi vậy, các tổ chức khủng bố, phản động tìm mọi cách lôi kéo công nhân, người lao động thành lập các hội, nhóm, tổ chức bất hợp pháp.
Trên lĩnh vực lao động, công đoàn.
Đối với Việt Nam, tổ chức công đoàn được quy định cụ thể trong Hiến pháp, Luật Công đoàn Việt Nam.
Nhằm bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động.
Thực tế nhiều năm qua, Tổ chức Công đoàn Việt Nam đã thực hiện tốt vai trò trách nhiệm này.
Tất nhiên, không tránh khỏi một số tổ chức công đoàn cơ sở hoạt động chưa hiệu quả.
Song đó chủ yếu là do cán bộ công đoàn ở đó chưa phát huy tốt vai trò trách nhiệm.
Thực tiễn đã chứng minh rõ.
Công đoàn Việt Nam bảo vệ tốt quyền lợi, chăm lo cho người lao động.
Như vừa qua khi công nhân và các doanh nghiệp gặp khó khăn.
Đối với công nhân Nguyễn Thị Huyên, việc đi khám sức khỏe như thế này là điều hiếm hoi.
Phần vì công việc và cuộc sống bận rộn, phần vì kinh tế cũng eo hẹp.
Nên những đợt khám sức khỏe, phát thuốc miễn phí cho người lao động như thế này.
Khiến chị cũng như hơn 1.000 lao động tại đây cảm thấy được chia sẻ rất nhiều.
Tôi thấy được cấp trên quan tâm đến ngày hôm nay thì đưa cho đi khám ý.
Tôi rất là thấy có ý nghĩa. Đấy, tôi rất cảm ơn các bộ phận tổ chức.
Ban tổ chức đã quan tâm đến đời sống công nhân viên.
Ngày 19 tháng 11 vừa qua, giải vô địch bóng đá công nhân toàn quốc 2000.
Đã bế mạc với chiến thắng thuộc về đội Công đoàn Hải Phòng.
Sau gần 3 tháng tranh tài giữa hơn 60 đội thi đấu ở 8 khu vực.
Giải bóng đá công nhân lần đầu tiên được tổ chức.
Đã vượt ra khỏi phạm vi một giải đấu thể thao.
Trở thành hoạt động có ý nghĩa, nhân văn với người lao động.
Góp phần rèn luyện thân thể, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Tăng cường tinh thần đoàn kết, tạo động lực cho người lao động cả nước.
Tạo ra một cái sân chơi rất là bổ ích cho công nhân lao động.
Thực sự là chúng tôi rất phấn khởi khi thấy rằng là tâm tư.
Nguyện vọng của công nhân thoải mái và cán bộ công đoàn chúng tôi.
Cũng rất là phấn khởi khi mà tạo ra cái sân chơi cho công nhân lao động.
Từ đầu năm 2023 đến nay, kinh tế toàn cầu có dấu hiệu suy thoái.
Do hậu quả lâu dài của đại dịch COVID-19.
Cũng như những căng thẳng, bất ổn chính trị, xung đột trên thế giới.
Là một quốc gia với nền kinh tế có độ mở cửa thị trường lớn.
Việt Nam không thể nằm ngoài vòng xoáy tác động tiêu cực này.
Tuy nhiên, bất chấp những thách thức hiện nay,
Kinh tế Việt Nam vẫn cho thấy nhiều điểm sáng khi duy trì được sự tăng trưởng.
Kiểm soát được lạm phát và hạn chế tỷ lệ thất nghiệp.
Cùng với đó, tổ chức công đoàn các cấp luôn quan tâm.
Chăm lo đến đời sống vật chất và tinh thần của người lao động.
Bảo vệ quyền lợi và lợi ích của người lao động.
Năm 2023 trong Công đoàn Công dân.
Thì trong đó thì chúng tôi cũng tập trung triển khai tổ chức các hoạt động.
Mang lại những chương trình lợi ích cho đoàn viên và người lao động trong Công an Nhân dân.
Tổ chức những cái hoạt động, những cái chương trình để tạo những cái không khí thi đua sôi nổi.
Để tạo những cái không khí vui tươi, phấn khởi cho đoàn viên và người lao động.
Hiện nay, tỷ lệ thất nghiệp và tình trạng thiếu việc làm ở nước ta là 2,5.
Ở mức thấp so với mặt bằng chung trên thế giới.
Tính riêng trong khu vực Đông Nam Á.
Việt Nam chỉ xếp sau Thái Lan trong công tác bảo đảm việc làm cho người lao động.
Trong đó, vai trò Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cùng các đơn vị trực thuộc ngày càng được khẳng định.
Hoạt động công đoàn tại nhiều địa phương ngày càng đổi mới.
Với nhiều phương thức hiệu quả, thích ứng tình hình mới.
Nhằm giải quyết kịp thời, đầy đủ những nguyện vọng chính đáng cho người lao động.
Đặc biệt là vấn đề tiền lương và việc làm.
Cái thời điểm cuối năm.
Xu hướng tuyển dụng, cái nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp.
Cũng đã tăng lên cũng tương đối nhiều.
Nó rơi vào khoảng từ 15 đến 20% so với cùng thời gian trước đây.
Không chỉ bảo đảm việc làm, thu nhập và quyền lợi của công nhân.
Liên đoàn Lao động nhiều tỉnh, thành phố cùng các đơn vị liên quan.
Cũng rất nỗ lực trong việc đáp ứng nhu cầu nhà ở xã hội.
Đối với công nhân làm việc trên địa bàn.
Đến nay đã có 36 tỉnh thành phố.
Giới thiệu quỹ đất cho Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
để đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Tái khẳng định mục tiêu 1 triệu căn hộ cho công nhân.
Sớm trở thành hiện thực, giúp người lao động ổn định cuộc sống.
Dự án Cổ Đạm là xây dựng ra nhằm mục đích.
Là cho anh chị em công nhân ở là hỗ trợ về chỗ ở.
Thì đấy là một chính sách nhân đạo rất là mừng.
Thực tế đã chứng minh, không ai có thể phủ nhận sự cần thiết.
Không thể thiếu với vai trò uy tín của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cũng như tổ chức công đoàn các cấp hiện nay.
Còn cái gọi là công đoàn độc lập hay nghiệp đoàn độc lập.
Không hề và không thể đại diện cho quyền.
Lợi ích của công nhân, người lao động.
Mà chỉ lợi dụng để thực hiện mưu đồ chính trị.